Xin chào mừng quý vị khán giả đã đến với bản tin Covid-19 trên kênh Sức khỏe và Đời sống. Như thường lệ, chúng tôi sẽ mang đến những tin tức mới nhất về tình hình dịch bệnh tại các điểm nóng trên cả nước. Và ngay sau đây, xin mời quý vị đến với thông tin cập nhật.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đây cũng là ngày đầu tiên kể từ đầu dịch, Hà Nội ghi nhận hơn 1.400 ca mắc. Đây cũng là ngày thứ hai liên tiếp Hà Nội ghi nhận hơn 500 ca mắc trong cộng đồng.
Ngoài 557 ca ở cộng đồng, Hà Nội phát hiện 634 ca ở khu cách ly và 249 ca ở khu phong tỏa.
Cộng dồn số mắc tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư từ ngày 29 tháng 4 năm 2021, 24.237 ca.
Trong đó số mắc ghi nhận ngoài cộng đồng 9 354 ca.
Số mắc là người đã được cách ly.
Liên quan đến việc công nhận mắc COVID-19 của người dân thông qua test nhanh tại nhà, đại diện Bộ Y tế đã lên tiếng về vấn đề này.
Theo Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn, vừa qua, Bộ Y tế cũng có văn bản rất chi tiết hồi đáp Sở Y tế thành phố Hà Nội.
Về việc công nhận kết quả test nhanh tại nhà cho người dân.
Cụ thể, Sở Y tế Hà Nội có đề nghị Bộ Y tế cho ý kiến về việc sử dụng kết quả test nhanh kháng nguyên.
Xác định người nhiễm SARS-CoV-2 và xác định tình trạng khỏi bệnh cho ra viện.
Bộ Y tế nhận định do tình hình dịch COVID-19 ở Hà Nội diễn biến phức tạp, số mắc có xu hướng tăng.
Chính vì vậy, để thích ứng tình hình mới và bảo đảm an toàn, linh hoạt, phù hợp với điều kiện và nguồn lực của địa phương.
Sở Y tế căn cứ vào ba trường hợp để xem xét công nhận một trường hợp mắc covid mười chín.
Ở trường hợp thứ nhất, người nào có xét nghiệm dương tính SARS-CoV-2 bằng kỹ thuật real-time PCR.
Thứ hai là trường hợp bệnh nghi ngờ kết quả test nhanh kháng nguyên dương tính.
Bộ Y tế lưu ý test nhanh do bộ cấp phép, nhân viên y tế thực hiện hoặc người nghi nhiễm thực hiện dưới sự giám sát của nhân viên y tế.
Thứ ba là người không triệu chứng có yếu tố dịch tễ hoặc tiếp xúc gần với trường hợp bệnh nghi ngờ hoặc xác định COVID-19 trong khoảng 14 ngày.
Và kết quả test nhanh kháng nguyên dương tính với hai loại test nhanh khác nhau, test nhanh do Bộ Y tế cấp phép và do nhân viên y tế thực hiện.
Trong trường hợp chỉ có kết quả dương tính với một loại test nhanh thì cần phải có xét nghiệm real-time PCR để khẳng định.
Lúc này, nếu đủ điều kiện cách ly tại nhà, cán bộ y tế sẽ có hướng dẫn cho người dân cụ thể để họ cách ly điều trị tại nhà cho an toàn.
Nhưng nếu họ không đủ điều kiện thì cơ quan y tế sẽ chỉ định xét nghiệm thêm bằng phương pháp real time PCR để khẳng định chắc chắn.
Trước khi đưa một trường hợp đi cách ly tập trung hoặc điều trị tại cơ sở y tế, ông Sơn nói.
Về đề xuất của Hà Nội liên quan đến việc sử dụng kết quả test nhanh để xác định tình trạng khỏi bệnh và cho ra viện.
Theo Bộ Y tế, đối với người bệnh không triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ đủ điều kiện cách ly, điều trị tại nhà.
Theo quy định sẽ được dỡ bỏ cách ly điều trị tại nhà khi thời gian cách ly điều trị đủ 10 ngày.
Ngoài ra, những người này phải có kết quả test nhanh âm tính do nhân viên y tế thực hiện hoặc người bệnh tự thực hiện dưới sự giám sát của nhân viên y tế.
Test nhanh do Bộ Y tế cấp phép.
Lúc này, ban chỉ đạo phòng chống dịch hoặc trạm y tế nơi quản lý người bệnh chịu trách nhiệm xác nhận khỏi bệnh cho bệnh nhân.
Đại diện Bộ Y tế cũng thông tin hướng dẫn trên hiện đang tạm thời đang áp dụng cho thành phố Hà Nội.
Bộ cũng sẽ nghiên cứu và cân nhắc thêm nếu như có áp dụng rộng rãi.
Liên quan đến các ca mắc COVID-19 bị bỏ quên, giáo sư tiến sĩ Nguyễn Anh Trí cho rằng.
Chăm sóc, hỗ trợ y tế là điều quan trọng và là sự cần thiết đối với F.
Nếu không được động viên, chăm sóc, tâm lý, sức khỏe của người bệnh sẽ có nguy cơ trầm trọng hơn.
Mới đây, Bộ Y tế cho phép Hà Nội xác định F0 khi có kết quả test nhanh kháng nguyên dương tính.
Thay vì xét nghiệm PCR mang giá trị khẳng định.
Ngay khi test nhanh có kết quả dương tính, địa phương phải lập tức triển khai điều tra, khoanh vùng truy vết.
Bên cạnh đó, khi test nhanh phát hiện dương tính, bệnh nhân nào có triệu chứng phải được chuyển đi điều trị ngay.
Chưa có triệu chứng thì tạm thời đưa đi đến khu cách ly.
Tuy nhiên, việc này chưa thật sự được áp dụng hiệu quả tại cơ sở.
Bởi trong thời gian qua, nhiều trường hợp F bị bỏ quên dù đã nhiều lần liên hệ với cơ sở y tế địa phương để được theo dõi.
Gần đây, một gia đình 4 F sống tại trung cư HH Linh Đàm, phường Hoàng Liệt, Hoàng Mai.
Trở thành tâm điểm dư luận khi họ trải qua một tuần mắc bệnh nhưng không nhận được bất kỳ thông tin.
Hay hướng dẫn, sự động viên hỗ trợ thuốc điều trị nào từ phía cơ quan chức năng.
Đáng chú ý, gia đình 4 F này không đủ điều kiện cách ly tại nhà.
Lý giải về sự chậm trễ khi đưa các F đi cách ly tập trung.
Lãnh đạo Ủy ban dân phường Hoàng Liệt thừa nhận hiện các cơ sở thu dung trên địa bàn phường đã quá tải.
Trước tình trạng này, giáo sư tiến sĩ Nguyễn Anh Trí, đại biểu Quốc hội đoàn thành phố Hà Nội.
Nguyên Viện trưởng Viện Huyết học Truyền máu Trung ương đã chỉ ra những tác hại khi F0 không được chăm sóc hỗ trợ kịp thời.
Chăm sóc, hỗ trợ y tế là điều quan trọng và là sự cần thiết đối với F.
Cụ thể, nhân viên y tế cần hướng dẫn phác đồ điều trị cho bệnh nhân.
Cấp phát thuốc, chế độ dinh dưỡng, rèn luyện sức khỏe cho f.
Đặc biệt, nhân viên y tế thực hiện lấy mẫu xét nghiệm theo quy định cho các trường hợp F1, F0 để nắm bắt tình hình sức khỏe.
Nếu không được động viên chăm sóc, tâm lý sức khỏe của người bệnh có nguy cơ trầm trọng hơn, ông Trí khẳng định.
Đôi khi sự lo lắng, hoảng loạn khiến sức khỏe tinh thần của bệnh nhân trầm trọng hơn so với các tác hại của virus.
Cho nên sự động viên, chăm sóc, thăm hỏi kịp thời rất quan trọng.
Bởi đây là liều thuốc tinh thần, đại biểu Anh Trí thông tin thêm.
Tính từ 16 h ngày 16 tháng 12 đến 16 h ngày 17 tháng 12, cả nước ghi nhận 15.236 ca nhiễm mới.
Trong đó 21 ca nhập cảnh và 15 215 ca ghi nhận trong nước, giảm 52 ca so với ngày trước đó tại 59 tỉnh thành phố.
Có 9 836 ca trong cộng đồng.
Cụ thể ca mắc tại một số tỉnh thành.
Bến Tre 1 246, Cà Mau.
Một bảy mươi một, tp hcm 1 40, Tây Ninh 940, Hà Nội 535, Phú Thọ 17, Tuyên Quang 10, Hà Tĩnh 8, Cao Bằng 6, Lào Cai 5.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó.
Hải Phòng giảm 306, Cà Mau giảm 268, Đồng Nai giảm 145.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó.
Bến Tre tăng 486, Sóc Trăng tăng một trăm tám mươi.
Hà Nội tăng một trăm mười.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua 15.326 ca trên một ngày.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 1 508 473 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là một năm.
Ba ca, trong đó 1 092 701 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Có hai tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong mười 4 ngày qua.
Bắc Cạn, Lai Châu.
Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này.
tp hcm bốn trăm chín mươi hai sáu trăm năm mươi bình dương hai trăm tám mươi tám bảy trăm sáu mươi ba đồng nai chín mươi bốn một trăm chín mươi hai tây ninh sáu mươi hai một trăm ba mươi hai lòng an ba mươi chín năm trăm ba mươi bảy
điều trị số bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày là ba mươi một năm mươi bảy ca

Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 7 912 ca.
Tử vong từ mười bảy h 30 phút ngày 16 tháng 12 đến 17 h 30 phút ngày 17 tháng 12.
Ghi nhận 246 ca tử vong tại tp hcm 60, trong đó có 11 ca từ các tỉnh chuyển đến.
Tại các tỉnh thành phố khác: Bình Dương 22, Đồng Nai 21, An Giang 18, Cần Thơ 15.
Bến Tre mười hai, Tiền Giang mười hai, Tây Ninh mười một, Đồng Tháp mười một, Kiên Giang mười một.
Vĩnh Long 9, Sóc Trăng 8, Long An 8, Bình Thuận 6, Cà Mau 6, Hà Nội 4, Bạc Liêu 4, Bà Rịa Vũng Tàu 3.
Nghệ An 1, Đắk Lắc 1, Trà Vinh 1, Bình Phước 1, Hậu Giang 1.
Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua 243 ca.
Tổng số ca tử vong do covid mười chín tại Việt Nam tính đến nay là 29.103.